Trong khuôn khổ lễ hội Sen Đồng Tháp lần thứ hai năm 2024, ngày 19 tháng 5, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Đồng Tháp.
Phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức cho 5.500 phụ nữ đến từ các địa phương tỉnh Đồng Tháp.
Tham gia hoạt động diễu hành với áo dài dạng người sắc sen.
Sau khi xuất phát tại khu di tích Nguyễn Sinh Sắc, phường 4, thành phố Cao Lãnh, thân sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các đoàn đại biểu phụ nữ được chia thành từng cụm đi dọc một số tuyến đường phường 4, phường 2 của thành phố Cao Lãnh.
Suốt chặng đường đi, ai nấy cũng bày tỏ sự thích thú khi lần đầu tiên được tham gia sự kiện lớn của tỉnh.
Đây là hoạt động có ý nghĩa đặc biệt, con số 5.500 gắn với sự kiện 55 năm thực hiện di chúc Bác Hồ.
Sự kiện góp phần cho người phụ nữ đất sen hồng phát huy giá trị truyền thống chiếc áo dài Việt Nam.
Thông qua hoạt động diễu hành áo dài rạng ngời sắc sen, giúp tỉnh hướng tới mục tiêu phát triển.
Và quảng bá du lịch tiềm năng, hình ảnh con người Đồng Tháp.
Thưa quý vị, lễ Phật đản trở thành ngày lễ hội lớn của Tăng ni Phật tử được Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và Giáo hội Phật giáo tổ chức trang trọng nhằm lan tỏa giá trị văn hóa tinh thần hòa bình của Phật giáo.
Ngày 19 tháng 5, tại tỉnh Hà Nam, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Hà Nam phối hợp với Chùa Tam Trúc.
Tổ chức Đại lễ Phật đản Phật lịch 2568, dương lịch 2024.
Lễ Phật đản đã trở thành ngày lễ hội lớn của tăng ni Phật tử, được Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và Giáo hội Phật giáo các địa phương tổ chức trang trọng nhằm lan tỏa những giá trị văn hóa tinh thần hòa bình của Phật giáo.
Tiếp nối truyền thống hộ quốc an dân, phụng sự chúng sinh là cúng dường chư Phật.
Góp phần khơi dậy trách nhiệm tình cảm tương thân tương ái của toàn xã hội, vun đắp khối đại đoàn kết toàn dân.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao 100 suất quà trị giá 1 triệu đồng một suất cho các học sinh có hoàn cảnh khó khăn ở huyện Kim Bảng.
Nhằm động viên các em luôn phấn đấu trong học tập, rèn luyện trở thành con ngoan trò giỏi, cháu ngoan Bác Hồ.
Với lợi thế đa dạng về thành phần dân tộc, giàu bản sắc văn hóa truyền thống.
Những năm qua, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình đã khai thác tiềm năng về cảnh quan thiên nhiên.
Và những nét văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc, thu hút khách du lịch đến tham quan nghỉ dưỡng.
Từng bước đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn trong định hướng phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Trong bài thơ Tây Tiến nổi tiếng của nhà thơ Quang Dũng có câu.
Nhớ ôi Tây Tiến cơm lên khói, Mai Châu mùa em thơm nếp xôi.
Đến với Mai Châu là đến với cảnh sắc thiên nhiên hoang sơ của núi rừng Tây Bắc.
Cùng với sự hiếu khách, bình dị của người dân nơi đây.
Mai Châu hiện lên như một bức tranh sơn thủy hữu tình làm say đắm lòng người.
Mai Châu nổi tiếng với khung cảnh thiên nhiên hoang sơ thanh bình, không chỉ là vùng đất tươi đẹp.
Mai Châu còn là nơi hội tụ đa sắc màu văn hóa của đồng bào các dân tộc.
Ở Mai Châu có rất nhiều bản người Thái, nhưng ba bản phổ biến nhất là bản Lác, bản Pom Cọng và bản Bước.
Với hơn 700 năm tuổi, bản Lác xã Triềng Châu mang đậm bản sắc và nét văn hóa của người Thái Trắng.
Gia đình tôi chọn Mai Châu là điểm đến đầu tiên. Nơi đây vô cùng xinh đẹp, mọi người thân thiện.
Những ngôi nhà sàn thấp thoáng, cảnh đẹp hoang sơ, không khí trong lành. Văn hóa bản sắc dân tộc nơi đây rất phong phú, mọi thứ thật tuyệt vời.
Lần sau tôi quay trở lại sẽ giới thiệu bạn bè đến mảnh đất xinh đẹp này.
Công tác bảo tồn, gắn di sản văn hóa các dân tộc trong phát triển du lịch cộng đồng được chính quyền huyện Mai Châu thực hiện khai thác hiệu quả.
Đặc biệt là giữ gìn trang phục, các làn điệu dân ca dân vũ, khung dệt, nếp nhà sàn truyền thống và văn hóa ẩm thực phong phú, đa dạng, hấp dẫn của đồng bào dân tộc Thái.
Năm 2023 vừa qua, Mai Châu được bình chọn là 10 địa điểm mến khách nhất Việt Nam. Thông qua đó giúp du khách có trải nghiệm về bản sắc văn hóa dân tộc, đồng thời tạo nên một Mai Châu đẹp bình yên trong mắt du khách mỗi khi ghé thăm.